Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Trung Quốc từ tháng 8 năm 2000.
Và bắt đầu xuất hiện ổ dịch tại Hưng Yên và Thái Bình từ đầu tháng 2 năm 2019.
Ngay sau đó, dịch bùng phát mạnh tại các tỉnh phía Bắc và nhanh chóng lây lan.
Đến thời điểm này, sau hơn 30 ngày hết dịch, nhiều tỉnh thành lại xuất hiện lợn bệnh.
Khiến cả ngành chăn nuôi một lần nữa phải đối mặt với nguy cơ dịch bệnh tái bùng phát.
Nguyên nhân và các vấn đề phòng ngừa dịch như thế nào?
Mời quý vị cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và khách mời.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn một tháng được khống chế và tạm lắng.
Những ngày qua, dịch tả lợn châu Phi lại tái bùng phát tại nhiều địa phương, lây lan mạnh trở lại.
Đặc biệt là tại Đồng Nai, thủ phủ chăn nuôi của cả nước cũng đã xuất hiện các ổ dịch.
Ngành chăn nuôi đang đứng trước nguy cơ vỡ trận bởi số lượng và tốc độ lây lan dịch tả lợn châu Phi.
Đang được ghi nhận là dịch bệnh lớn nhất từ trước đến nay.
Và để phân tích về các vấn đề ngăn ngừa phòng dịch.
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay vị khách mời.
Ông Trương Văn Dung, nguyên Viện trưởng Viện Thú y Việt Nam.
Vâng, xin cảm ơn Thúy Quỳnh.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Ngay bây giờ xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Tính đến thời điểm này, đã có 29 tỉnh thành công bố có dịch và tái bùng phát dịch tả lợn châu Phi.
Theo thống kê của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổng số lợn bị dịch phải tiêu hủy lên đến hơn 1,2 triệu con.
Chiếm hơn 4% tổng đàn lợn trên cả nước.
Hiện đã có 29 xã thuộc 12 tỉnh có bệnh dịch.
Đã qua 30 ngày nhưng tiếp tục phát sinh lợn bệnh.
Còn số lợn mắc dịch vẫn ngày một tăng do dịch đang lây lan mạnh vào các tỉnh phía Nam và đồng bằng sông Cửu Long.
Vấn đề nguy hiểm ở chỗ virus dịch tả lợn châu Phi có khả năng tồn tại rất lâu ở môi trường ngoài.
Có khả năng chịu được nhiệt độ 70 độ C trong 20 phút, 100 độ C trong một phút.
Vì thế, tình trạng người dân chủ quan vứt các xác lợn chết trên các kênh rạch, sông suối như hiện nay.
Sẽ khiến cho dịch tả lợn châu Phi ngày càng diễn biến phức tạp và bùng phát rộng trên cả nước.
Vâng thưa ông, dịch tả lợn châu Phi tái bùng phát tại nhiều nơi.
Điều này thì chắc chắn là cho thấy vấn đề phòng dịch của chúng ta còn nhiều bất cập.
Ông đánh giá như thế nào?
Vâng, đúng như vậy, tức là cái tình hình hiện nay cái phòng chống dịch của Việt Nam chúng ta là có tỏ ra rất là bất cập.
Ở cái chỗ thế này, tức là khi mà có cái đợt dịch mà xảy ra ở các cái tỉnh phía Bắc cái trước ấy, thì chúng ta xem ra có vẻ là chú ý hơn.
Thế nhưng mà sau đó thì bắt đầu buông lỏng cái quản lý này và cái sự giám sát là không được tốt.
Và cái sự giám sát không tốt đó nó thể hiện ra rất nhiều khía cạnh khác nhau mà chúng ta có thể đề cập đến.
Thứ nhất là cái hệ thống thú y.
Từ ở trung ương đến địa phương là hơi có vấn đề, đặc biệt là ở tuyến dưới.
Bởi vì chúng ta biết rằng là khi mà để thông báo dịch ấy, thì bao giờ cũng phải rất chú trọng đối với hệ thống thú y tuyến dưới.
Tức là từ xã lên huyện và lên tỉnh. Và sau đó tỉnh mới có thể báo cho trung ương.
Và nguyên nhân dẫn đến những cái thiếu hiệu quả trong công tác này là xuất phát từ việc lực lượng thú y của chúng ta còn quá thiếu.
Hiện nay thì tôi được biết là đã có một sự thay đổi rất là lớn.
Hầu như các huyện không còn trạm thú y huyện nữa.
Và không còn trạm thú y huyện và các xã cũng tương tự là như vậy.
Khi mà mạng lưới thú y cơ sở bị hỏng như vậy thì rõ ràng là không có người giám sát giúp chúng ta.
Không giám sát giúp chúng ta thì như vậy tức là dịch bệnh nó sẽ xảy ra trên diện rộng và rất khó kiểm soát.
Theo luật thú y thì việc vận chuyển động vật ngoại tỉnh bị kiểm soát rất chặt chẽ.
Thế còn việc vận chuyển động vật nội tỉnh.
Và tất nhiên là bây giờ từ tỉnh nọ sang tỉnh kia thì đều có cái kiểm dịch.
Mà cái kiểm dịch đó do trạm thú y của tức là cái chi cục thú y của tỉnh nó sẽ cấp cái giấy kiểm dịch đó.
Tuy nhiên ở trong nội tỉnh thì không có nghĩa rằng là không có kiểm tra đâu.
Vẫn có kiểm tra nhưng nó buông lỏng hơn.
Buông lỏng hơn so với cái pháp lệnh ngày xưa.
Nhưng bây giờ thì như vậy tức là cái việc mà buông lỏng như thế nó sẽ gây lên một cái hiện tượng rất là.
Ngoài lỗ hổng trong.
Công tác kiểm dịch như chúng ta vừa đề cập.
Thì tôi nghĩ là vẫn còn có những vấn đề trong câu chuyện xử lý lợn dịch.
Hiện nay là nó có cái tình trạng này.
Nhiều khi dịch bị bệnh xảy ra rồi.
Dịch chết rồi.
Có giấy đã có cái kết quả chẩn đoán xác định.
Real time PCR xác định là dương tính rồi.
Buộc phải tiêu hủy, nhưng cái việc tiêu hủy rất chậm.
trong vòng hai mươi bốn tiếng chúng ta chưa tiêu hủy được
Cái thứ hai chưa kể.
Cái việc mà kiểm soát giữa tỉnh A tỉnh B.
Đặc biệt là theo cái hệ thống.
Tức là cái sông ngòi.
Thì người ta có khi người ta lại còn vứt lợn bệnh ra ngoài môi trường.
Và như thế chúng ta nên nhớ rằng.
Là trên cái môi trường nước ấy.
Thì cái khả năng phát tán mầm bệnh cực kỳ xa.
Và tạo lên những ổ dịch rất lớn.
Cho nên cái chuyện mà giữa cái tỉnh A.
Và nói rằng là đã qua 30 ngày rồi.
Thì công bố là hết dịch tôi cho đó chỉ là ước lệ.
Và chúng ta buông lỏng cái hệ thống.
Cái biện pháp an toàn sinh học.
Để kiểm soát cái dịch này.
Thì tôi cho rằng nếu còn có cái suy nghĩ như vậy.
Còn có cái chủ quan như vậy.
Thì dịch bệnh sẽ xảy ra không phải chỉ như thế này.
Mà còn nhiều hơn nữa.
Khi mà tình trạng vứt lợn chết xuống sông.
Đang xuất hiện ở nhiều nơi.
Vậy thì câu chuyện này trách nhiệm thuộc về ai?
Thứ nhất là trách nhiệm thuộc về quản lý.
Quản lý, đặc biệt là đối với quản lý địa phương.
Địa phương phải biết được.
Là dịch bệnh xảy ra ở nhà ai.
Khi dịch bệnh xảy ra rồi.
Thì phải biết được là dịch bệnh xảy ra ở nhà ai.
Và trước hết đó là ông trưởng thôn.
Sau đó là đến ông chủ tịch xã.
Chứ không nói ông phó chủ tịch xã.
Ông chủ tịch xã.
Bởi vì ông chủ tịch xã ông bao quát toàn bộ.
Còn ông phân công cho ai thì người đó phải chịu trách nhiệm.
Thứ hai, chúng ta cũng phải nói đến người dân.
Người dân hiểu biết rất kém về vấn đề này.
Cứ nghĩ rằng là thôi thì cứ vứt đi ra ngoài.
Thế là yên tâm, không phải đâu.
Cái dịch tả lợn châu Phi này.
Nó là cái virus.
Cho nên cái tính bảo tồn nó rất cao ở ngoài điều kiện tự nhiên.
Và cái phát tán ra ngoài rất là rộng.
Và tạo lên một cái bà con nhiều khi cứ nghĩ rất đơn giản.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngành chăn nuôi đối mặt với nhiều dịch bệnh.
Song mỗi lần có dịch thì chúng ta lại khá lúng túng trong công tác phòng dịch, dập dịch.
Vấn đề có lẽ không chỉ đơn thuần là ý thức của người dân.
Hay trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Mà có thể nói đây là lỗ hổng trong hệ thống quản lý dịch bệnh của ngành nông nghiệp hiện nay.
Nếu lỗ hổng này không được khắc phục.
Thì nguy cơ vỡ trận ngành chăn nuôi là điều có thể dự đoán được trong tương lai không xa.